Sau quận 1 thành phố Hồ Chí Minh thì trong chiều ngày hôm qua 27 tháng 2, nhiều đoàn công tác của Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội, các phường trên địa bàn cũng đã đồng loạt đi xử phạt các hành vi lấn chiếm, kinh doanh buôn bán trên vỉa hè, lấy lại không gian cho người đi bộ.
Dọc các tuyến phố Hàng Ngang, Hàng Đào, Chả Cá, Lương Văn Can, Hàng Cân, các lực lượng công an, dân phòng của các phường và quận Hoàn Kiếm đã đồng loạt đi kiểm tra, xử phạt các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Nhiều hộ kinh doanh buôn bán để xe trên vỉa hè, lòng đường đã bị lập biên bản, nhiều phương tiện bị đưa về phường tạm giữ chờ xử lý.
Theo lực lượng chức năng, việc kiểm tra xử phạt hành vi lấn chiếm vỉa hè được làm thường xuyên. Năm nay, hoạt động này được triển khai từ ngày mùng 5 Tết.